Nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, kỷ niệm 21 năm ngày khu phố cổ Hội An được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Ba năm nghệ thuật bài tròi Trung Bộ Việt Nam được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Ngày 3 tháng 12, UBND tp Hội An, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức tọa đàm trao đổi về các nội dung liên quan đến công tác bảo tồn và phát huy du lịch di sản trong bối cảnh dịch COVID.
Thời gian qua, nguồn thu từ vé tham quan đô thị cổ đã dành 70% cho tu bổ, đầu tư hạ tầng, chỉnh trang đô thị xung quanh phố cổ Hội An.
Nghiên cứu khoa học và tổ chức các lễ hội quảng bá di sản.
Từ cuối năm 2019 đến nay, do ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến các hoạt động tham quan du lịch tại đây chững lại. Hiện chỉ có hơn 150 di tích nhà ở mở cửa sau dịch.
Vì vậy, vấn đề được quan tâm nhất tại buổi tọa đàm là làm gì để thu hút khách du lịch quay lại, chiêm ngưỡng vẻ đẹp của Hội An sau đại dịch.
Công tác quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới trong điều kiện hiện tại, huy động các cơ quan quản lý, doanh nghiệp và cộng đồng vào nỗ lực phục hồi kinh tế, khởi động kinh doanh dịch vụ sau đại dịch.